Theo thanh tra tỉnh Quảng Nam, công tác giao nhận gói thầu không đảm bảo chặt chẽ, buông lỏng quản lý, trang thiết bị dạy và học ngoại ngữ đã mua sắm không thực sự phát huy hiệu quả như đề án đề ra, gây lãng phí lớn ngân sách nhà nước.
Thanh tra tỉnh Quảng Nam đề nghị Ủy ban Nhân dân tỉnh tổ chức kiểm điểm trách nhiệm đối với tập thể lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo và cá nhân ông Hà Thanh Quốc, nguyên Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Quảng Nam.
Đồng thời yêu cầu thu hồi số tiền sai phạm liên quan đến thực hiện các gói thầu dạy và học ngoại ngữ do AIC nhận thầu tại Sở Giáo dục và Đào tạo hơn 4,85 tỷ đồng.
Trong đó, Sở Giáo dục và Đào tạo nộp lại số tiền sai phạm là 2,61 tỷ đồng.
Ông Hà Thanh Quốc và tổ nghiệm thu bàn giao trang thiết bị dạy và học ngoại ngữ do AIC cung cấp nộp lại số tiền 4,85 tỷ đồng.
Ngoài ra, thanh tra tỉnh cũng chuyển hồ sơ mua sắm trang thiết bị dạy và học ngoại ngữ do Sở Giáo dục và Đào tạo.
Chủ đầu tư và AIC nhận thầu sang cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam xem xét xử lý.
Nối tiếp chương trình sẽ là phần tin đáng chú ý khác chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị theo dõi.
Ngày 29 tháng 3, các ngành chức năng tỉnh Tiền Giang đang khẩn trương điều tra nguyên nhân một vụ mâu thuẫn đánh nhau dẫn đến một người chết.
4 người bị thương trên địa bàn huyện Gò Công Đông.
Theo thông tin ban đầu, do có mâu thuẫn trong chuyện làm ăn từ việc mua bán đất đai.
Tối 28 tháng 3, ông Nguyễn Thanh Tân, 36 tuổi.
Ngụ xã Tân Đông, huyện Gò Công Đông và anh rể là ông Lê Tuấn Phong, 45 tuổi, ngụ xã Bình Ân, huyện Gò Công Đông.
Đến nhà ông Nguyễn Văn Thái, 55 tuổi, ngụ xã Kiểng Phước, huyện Gò Công Đông để nói chuyện.
Lúc này ở nhà có hai người con ruột của ông Thái là anh Nguyễn Hữu Cường 28 tuổi và Nguyễn Duy Phương 25 tuổi.
Xảy ra tranh cãi với hai ông Tân, Phong và ông Thái dẫn đến xô xát.
Hai bên dùng dao tự chế và hung khí ẩu đả gây thương tích nặng, khiến ông Nguyễn Thanh Tân tử vong.
Những người còn lại bị thương được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Sau đó được chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy tp hcm để tiếp tục điều trị.
Do có mâu thuẫn trên mạng xã hội, Nguyễn Đăng Đê, chú huyện Yên Phong, Bắc Ninh, cùng 29 thanh niên.
Độ tuổi từ 15 đến 19, mang theo hung khí đến khu công nghiệp huyện Yên Phong, Bắc Ninh để đánh nhau.
Theo Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh, các đối tượng mang theo hàng loạt hung khí sắc nhọn và nhiều vỏ chai bia thủy tinh.
Điều khiển xe mô tô dàn hàng ngang trên đường.
Lạng lách đánh võng, hò hét, tấn công một số người gây mất trật tự công cộng.
Xác định đây là vụ việc nghiêm trọng ảnh hưởng đến trật tự trị an trên địa bàn huyện.
Lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Yên Phong đã khẩn trương chỉ đạo, phân công kiểm sát viên.
Nhanh chóng phối hợp cùng cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Phong để điều tra.
Xác minh làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng trên.
Ngày 22 tháng 3 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Phong đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với 10 đối tượng.
Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Yên Phong đã phê chuẩn các quyết định nêu trên.
Theo thông tin từ Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Lào Cai, do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với tác động của vùng hội tụ gió trên cao hoạt động mạnh lên.
Đêm về sáng 29 tháng 3, các địa phương trong tỉnh có mưa, mưa rào và rông đều khắp.
Đặc biệt tại thôn Ngải Trồ, Lao Trải và trung tâm xã Y Tý, huyện Bát Xát, mưa đá dữ dội trút xuống khoảng 5 phút.
Bắt đầu vào lúc 5 giờ 35 phút, kết thúc khoảng 5 giờ 40.
Đường kính trung bình của hạt đá khoảng 1 đến 1,5 cm, những hạt lớn đạt mức 2 cm.
Mưa đá đi kèm với mưa rào và rông mạnh, sau khi chấm dứt để lại một lớp đá mỏng phủ trắng sân trước nhà, đường đi và trong vườn nhà dân.
Những chỗ trũng đá dồn lại liên kết thành cục lớn.
Theo số liệu thống kê ban đầu.
Mưa lớn kèm rông lốc khiến 48 nhà dân bị tốc mái tại huyện Bát Sát, Mường Khương, Simacai, Bắc Hà bị tốc mái hư hỏng.
Trung tâm dạy nghề và giáo dục thường xuyên huyện Bát Xát bị đổ khoảng 60 mét hàng rào.
Trạm y tế xã Sàng Ma Sáo, huyện Bát Sát bị tốc mái nhà ăn.
Mưa đá cũng khiến một người tại huyện Bát Sát bị thương nặng phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Trong khi đó, tại tỉnh Yên Bái vào sáng 29 tháng 3 cũng ghi nhận mưa đá tiếp tục xuất hiện tại xã Chế Tạo, huyện Mù Cang Chải và xã Suối Giàng, huyện Văn Chấn.
Ngày 29 tháng 3, trên các trang mạng xã hội lan tỏa hình ảnh và clip ghi lại cảnh một con cá heo đang bơi tại vùng biển Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Theo đó, clip và hình ảnh này do anh Bùi Trọng Anh ở hãng du thuyền Ascend Grand ghi lại.
Theo anh này, thời điểm anh ghi hình được con cá heo này vào khoảng 7 giờ sáng ngày 29 tháng 3.
Tại khu vực hang luồn, cá heo xuất hiện khoảng 10 phút thì lặn xa dần.
Anh Trọng Anh cho biết, hơn 10 năm làm việc trên Vịnh Hạ Long, đây là lần đầu tiên anh thấy cá heo.
Ông Vũ Kiên Cường, trưởng ban quản lý Vịnh Hạ Long cho biết, lâu rồi mới có cá heo xuất hiện trong lòng Vịnh Hạ Long.
Cá heo xuất hiện ở khu vực này cũng là minh chứng cho thấy môi trường nước trong Vịnh Hạ Long đang được cải thiện rất tốt.
Ông Cường cũng cho biết trong khoảng thời gian này, tỉnh Quảng Ninh đang mở chiến dịch làm sạch môi trường biển trên vịnh và ven bờ.
Thực hiện từ ngày 22 tháng 3 đến 20 tháng 4 để kịp đón du khách trong mùa cao điểm du lịch 30 tháng 4.
Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam được lựa chọn là đơn vị đối tác của Dàn nhạc trẻ thế giới.
Để cùng tổ chức góp mặt trong dự án âm thanh của tình anh em của WYO trong chuyến lưu diễn của dàn nhạc này tại Việt Nam.
Đó là chia sẻ của nghệ sĩ nhân dân, giáo sư danh dự Casnoa Bùi Công Duy, Phó Giám đốc Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Theo đó, dàn nhạc trẻ thế giới WYO sẽ lần đầu tiên đến Việt Nam.
Tại đây, nhạc trưởng Damiano Gurana và 45 thành viên của WYO đến từ các nước như Đức, Ba Lan, Nhật Bản, Thái Lan, Malaysia, Italy, Anh, Hàn Quốc, Bỉ, Trung Quốc, Pháp, Nga, Kazakhstan.
Sẽ cùng 25 thành viên hệ đào tạo từ trung cấp đến đại học của Dàn nhạc giao hưởng trẻ của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam VNAMYO.
Tập luyện và biểu diễn cùng nhau từ ngày 29 tháng 3 đến ngày 12 tháng 4 năm 2024.
Trong đó đặc biệt phải kể đến chương trình Hòa nhạc đêm Thăng Long vào tối ngày 6 tháng 4 tại phòng hòa nhạc lớn, Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Và chương trình Gala Opera Puccini diễn ra vào ngày 10 tháng 4 tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Các đêm diễn hứa hẹn đem đến cho khán giả thủ đô nhiều tác phẩm khí nhạc kinh điển cùng các tiết mục đặc sắc, đỉnh cao của các nhà soạn nhạc lỗi lạc thế giới.
Như Tchaikovsky, Rossini, Puccini và cả các nhà soạn nhạc tên tuổi của Việt Nam như Đặng Hữu Phúc.
Trần Mạnh Hùng. Nhiều bản nhạc nổi tiếng của Việt Nam sẽ được vang lên trên sân khấu.
Sự kết hợp đa dạng của các nghệ sĩ trẻ quốc tế đến từ 20 quốc gia hứa hẹn sẽ lan tỏa nguồn năng lượng trẻ trung.
Tích cực, giàu năng lượng và sáng tạo đến đông đảo công chúng yêu nhạc Hàn Lâm ở Hà Nội.
Nhạc trưởng Trần Nhật Minh, trưởng đoàn nhạc kịch Nhà hát Giao hưởng Nhạc vũ kịch Thành phố Hồ Chí Minh sẽ là nhạc trưởng khách mời trong chương trình diễn ra vào tối mùng 6 tháng 4 năm 2024.
Tham gia trình diễn tại các đêm nhạc này còn có giọng nữ cao Angela Nisi, giọng nam cao Vitaly Kovalchuk.
Phía Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam cho biết, hiện tại các học sinh, sinh viên được chọn tham gia biểu diễn trong chương trình.
Và các sinh viên nghệ sĩ trẻ quốc tế của WYO đang say sưa và tích cực luyện tập để chuẩn bị cho sự kiện trên.
Dàn nhạc trẻ thế giới được thành lập vào năm 2001 bởi nhạc trưởng người Italy Damiano Giuranna, đã chào đón hơn 2.000 thành viên tài năng từ khắp các châu lục.
Lưu diễn tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Ngày 29 tháng 3, Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng tổ chức công bố chương trình kích cầu và thu hút khách du lịch đến Đà Nẵng năm 2024.
Enjoy Đà Nẵng năm 2024, tận hưởng các sản phẩm du lịch đặc sắc của Đà Nẵng, sự kiện, lễ hội, du lịch ẩm thực, du lịch ban đêm, du lịch cưới và du lịch MICE. Trong năm
2024, Đà Nẵng sẽ mang đến cho du khách chuỗi các sự kiện lễ hội đặc sắc như Lễ hội bóng đá Brazil Việt Nam năm 2024.
Lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng, lễ hội tận hưởng Đà Nẵng, VinFast Ironman 70.3 Việt Nam, Liên hoan nghệ thuật đường phố quốc tế.
Lễ hội bia Đà Nẵng, giải BRG Open Golf Championship, Liên hoan phim châu Á Đà Nẵng.
Bên cạnh đó, du khách sẽ có cơ hội gia tăng trải nghiệm, khám phá Đà Nẵng với các sản phẩm du lịch ban đêm hấp dẫn như các show diễn.
Charming Show, áo dài show, chương trình du ngoạn sông Hàn về đêm, hoạt động của các phố du lịch, chợ đêm. Phố du lịch An Thượng.
Chợ đêm Sơn Trà, chợ đêm Helio, bãi biển đêm Mỹ An.
Sở Du lịch Đà Nẵng cho biết, nhiều sản phẩm du lịch mới năm 2024 theo từng giai đoạn sẽ được ra mắt phục vụ nhu cầu của khách du lịch.
Trình diễn nhạc nước, trình diễn múa rối nước, trình diễn mô tô nước, flyboard kèm hiệu ứng âm thanh, ánh sáng và pháo hoa.
Khai trương phố đi bộ Bạch Đằng và thí điểm dịch vụ về đêm trên cầu Nguyễn Văn Trỗi và công viên bờ đông chân cầu Nguyễn Văn Trỗi.
Với nhiều hoạt động vui chơi, giải trí, check-in, chương trình nghệ thuật truyền thống, hiện đại, kết hợp thưởng thức ẩm thực đường phố và chiêm ngưỡng cảnh đẹp Đà Nẵng về đêm.
Chương trình tận hưởng du lịch Đà Nẵng bằng tàu hỏa du lịch, tour trải nghiệm ẩm thực Đà Nẵng.
Năm 2024, Đà Nẵng dành tặng hơn 10.000 voucher miễn phí và ưu đãi giảm giá, tổng trị giá tương đương 5 tỷ đồng cho khách du lịch.
Đặc biệt, thành phố ưu tiên tặng 2.000 vé xem lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng miễn phí cho du khách khi đăng ký mua dịch vụ, sản phẩm du lịch Đà Nẵng trên các nền tảng trực tuyến, các trang mạng xã hội của du lịch Đà Nẵng.
Tham gia mini game, vòng quay may mắn tại quầy thông tin du lịch Đà Nẵng và tặng quà dành cho 100 cặp đôi đầu tiên lựa chọn Đà Nẵng để tổ chức đám cưới, kỳ nghỉ trăng mật.
Với nhiều điểm mới, hấp dẫn và đa dạng sự chọn lựa dành cho các phân khúc thị trường mục tiêu, Đà Nẵng đặt mục tiêu đón khoảng 8,4 triệu lượt khách nội địa và quốc tế trong năm 2024.
Sáng 29 tháng 3, huyện ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện An Dương, Hải Phòng tổ chức lễ đón nhận bằng xếp hạng di tích quốc gia đền thờ Phạm Thượng Quận thuộc địa phận xã An Hưng, huyện An Dương.
Đền thờ Phạm Thượng Quận thờ ngài thần chủ và cũng là thành hoàng Phạm Đình Trọng.
Ông sinh năm 1714, đời vua Lê Dụ Tông, là một danh thần nổi tiếng, văn võ toàn tài, vị đại quan nổi tiếng của đất nước trong triều Hậu Lê thế kỷ 18.
Ông Đỗ Tiến Sĩ làm quan từ chức cấp sự trung, trải thăng đến chức bồi tụng, thượng thư bộ binh, hàm thái tử thái bảo, tước hải quận công, là người có công dẹp phỉ tàu Ô Quan Lan tại biên giới Việt Trung, phá được phong trào khởi nghĩa nông dân Nguyễn Hữu Cầu.
Sau đó ông được cử làm đốc trấn Nghệ An, một trấn hiểm yếu của quốc gia. Ở đây ông có nhiều chính sách tốt, được sĩ phu dân chúng kính trọng mến mộ.
Đền thờ Phạm Thượng Quận được khởi dựng vào nửa cuối thế kỷ 18, sau khi ông Phạm Đình Trọng mất, triều đình đã sắc phong làm phúc thần làng Kinh Giao.
Ngôi đền được tu bổ, tôn tạo, xây dựng lại, song vẫn giữ được những nét kiến trúc truyền thống và có giá trị mỹ thuật cao.
Đền có mặt bằng kiến trúc chữ nhị ba gian tiền bái, một gian hậu cung và làm theo thức trồng diêm nóc các, mái đao cong, lợp ngói mũi.
Ngoài giá trị về lịch sử, đền thờ Phạm Thượng Quận còn bảo tồn, lưu giữ được khá nhiều cổ vật có giá trị về lịch sử mỹ thuật.
Với những giá trị ý nghĩa lịch sử văn hóa tiêu biểu, đền thờ Phạm Thượng Quận được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cấp bằng xếp hạng di tích quốc gia.
Cũng tại buổi lễ, Ủy ban nhân dân huyện An Dương công bố quyết định thành lập Ban Quản lý Di tích lịch sử cấp quốc gia đền thờ Phạm Thượng Quận. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.